Các bộ ngành địa phương cố gắng đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến đáp ứng mong mỏi của người dân và doanh nghiệp.
Đây là yêu cầu được Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang nêu ra tại cuộc họp trực tuyến về cải cách thủ tục hành chính với ba bộ, 8 địa phương diễn ra vào sáng nay.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đánh giá công tác cải cách thủ tục hành chính đã có những bước chuyển biến tích cực, thực chất, dù còn nhiều việc cần khắc phục.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh các bộ, ngành địa phương phải tập trung rà soát thủ tục hành chính nội bộ, thực hiện nghiêm việc công bố, công khai kịp thời, đầy đủ, chính xác các thủ tục hành chính theo quy định.
Cố gắng đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến, cùng với đó cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính trên cơ sở liên thông điện tử và tái sử dụng dữ liệu số hóa, bảo đảm an toàn an ninh hệ thống.
Phó Thủ tướng giao các bộ Quốc phòng, Ngoại giao, Thông tin và Truyền thông tập trung xây dựng, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật để cắt giảm, đơn giản hóa các điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến dân cư và phân cấp giải quyết thủ tục hành chính, bảo đảm hoàn thành thực thi các phương án thuộc thẩm quyền.
Phó Thủ tướng đề nghị bốn địa phương là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh và Bình Dương sớm hoàn thiện tài liệu mô hình mẫu về bộ phận một cửa, tổ chức triển khai thí điểm trong năm 2024 với mục tiêu tạo thuận lợi nhất cho người dân doanh nghiệp tiếp cận và thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công không phụ thuộc địa giới hành chính.
phó thủ tướng đề nghị bốn địa phương là hà nội thành phố hồ chí minh quảng ninh và bình dương sớm hoàn thiện tài liệu mô hình mẫu về bộ phận một cửa tổ chức triển khai thí điểm trong năm hai nghìn hai mươi bốn